Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Văn Nhân, 50 tuổi.
Trú tại tổ 17 phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 16 tháng 11, do mâu thuẫn trong việc kinh doanh tại khu vực chợ tạm.
Thuộc địa bàn phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Phạm Văn Nhân đã xô xát với anh Nguyễn Văn Dũng.
Tuổi, trú ở phường Hoàng Liệt. Khi mâu thuẫn đến đỉnh điểm, Phạm Văn Nhân chạy về nhà lấy.
Dao nhọn rồi quay lại chỗ anh Dũng và đâm nhiều nhát vào người anh Dũng, khiến anh Dũng tử vong.
Trên đường đi cấp cứu. Sau khi gây án, Phạm Văn Nhân đến cơ quan công an để đầu thú. Hiện vụ việc.
Đang được cơ quan công an quận Hoàng Mai tiếp tục điều tra làm rõ.